Được công bố khỏi bệnh trong ngày là 2.256 ca, nâng tổng số ca được điều trị khỏi đến nay là gần 1,8 triệu ca. Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 174 triệu liều, trong đó tiêm mũi 1 là gần 79 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 74 triệu liều và tiêm mũi 3 là hơn 21 triệu liều. Và đây là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.